Ngoài 7 chốt được duy trì do đồn biên phòng Xín Cái và Sơn Vĩ quản lý, thì 3 chốt đường bộ và một chốt đường sông mới được thành lập do lực lượng biên phòng, công an, quân sự và y tế phối hợp tuần tra kiểm soát 24/24 giờ, sẽ làm nhiệm vụ kiểm soát chặt chẽ các trường hợp ra vào địa bàn.
Tất cả công dân qua chốt phải đo thân nhiệt, khai báo y tế, bệnh lý nền và lịch trình đi đến. Đối với các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép, trốn cách ly sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.